các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

ông lê khánh toàn phó tránh văn phòng trung ương đảng
Quyết, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, ông Lê Khánh Toàn, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng. Về phía tỉnh Lâm Đồng có ông Trần Đình Văn, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh.
Cùng các ông ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh, bí thư một số huyện ủy, đảng ủy trực thuộc tỉnh ủy đã tham dự.
Tại hội nghị, ông Mai Văn Chính đã công bố quyết định của Bộ Chính trị về việc giao ông Nguyễn Thái Học, Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương, giữ chức quyền Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng nhiệm kỳ.
2020-2025. Thay mặt Bộ Chính trị, bà Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã trao quyết định chúc mừng ông Nguyễn Thái Học nhận trọng trách mới của Đảng.
Phát biểu giao nhiệm vụ tại hội nghị, bà Trương Thị Mai khẳng định.
Để đảm bảo sự lãnh đạo trực tiếp, toàn diện, thường xuyên, liên tục của Bộ Chính trị, Ban Bí thư và Trung ương Đảng đối với Tỉnh ủy Lâm Đồng.
Bộ Chính trị đã quyết định điều động và chỉ định ông Nguyễn Thái Học, Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương, tham gia Ban chấp hành, Ban Thường vụ và giữ chức quyền Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng nhiệm kỳ
Bà Trương Thị Mai tin tưởng ông Nguyễn Thái Học trên cương vị mới sẽ nhanh chóng nắm bắt tình hình địa phương.
Cùng với Ban chấp hành, Ban Thường vụ và Thường trực Tỉnh ủy Lâm Đồng vượt qua khó khăn, đoàn kết, phấn đấu, tăng cường lãnh đạo chỉ đạo, đạt được kết quả cao nhất trong thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 11 gắn với nghị quyết Đại hội thứ 13 của Đảng.
Nghị quyết 23 NQTVK ngày 6 tháng 10 năm 2022 của Bộ Chính trị về phương hướng phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Tây Nguyên đến năm 2030, tầm nhìn đến 2045.
Thực hiện được mục tiêu đưa Lâm Đồng trở thành tỉnh phát triển khá của cả nước.
Phát biểu nhận nhiệm vụ, quyền Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng Nguyễn Thái Học bày tỏ niềm vinh dự khi được Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng, Ban Tổ chức Trung ương tin tưởng giao trọng trách nhiệm vụ mới.
Ông Nguyễn Thái Học nghiêm túc tiếp thu ý kiến phát biểu chỉ đạo, giao nhiệm vụ của bà Trương Thị Mai và xin hứa quyết tâm thực hiện đúng, đầy đủ chức trách, nhiệm vụ được giao để cố gắng phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ trước Bộ Chính trị, Ban Bí thư và trước Đảng bộ, chính quyền, nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Ông Nguyễn Thái Học bày tỏ sẽ cố gắng phấn đấu làm việc, rèn luyện, giữ gìn bản thân thật tốt, đoàn kết gắn bó với đồng chí, anh em thật nghĩa tình, sẽ sống và làm việc hết mình theo điều đúng, lẽ phải, tránh xa cái sai, điều xấu để cùng với cán bộ, quân và nhân dân Lâm Đồng phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Thay mặt Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh, ông Trần Đình Văn, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh bày tỏ vui mừng với quyết định của Bộ Chính trị về việc điều động chỉ định ông Nguyễn Thái Học, Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương, giữ chức quyền Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng nhiệm kỳ
Trong thời gian tới, Ban chấp hành, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lâm Đồng xin hứa với Bộ Chính trị, Ban Bí thư sẽ đoàn kết một lòng cùng với quyền Bí thư Tỉnh ủy tiếp tục phát huy những kết quả đạt được của tỉnh, nghiêm túc rút kinh nghiệm sâu sắc, khắc phục những khuyết điểm tồn tại hạn chế.
Để xây dựng Đảng bộ, chính quyền tỉnh Lâm Đồng thực sự là một khối đoàn kết trong sạch, vững mạnh, thống nhất ý chí và hành động, quyết tâm cao, hoàn thành toàn diện, vượt mức nhiệm vụ năm 2024, làm cơ sở quan trọng hoàn thành thắng lợi các mục tiêu, chỉ tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025 đã đề ra.
Ông Nguyễn Thái Học sinh năm 1972 tại xã Hòa Quang Bắc, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên. Trình độ chuyên môn, tiến sĩ khoa học chính trị, cử nhân luật.
Ông Nguyễn Thái Học là cán bộ trưởng thành từ cơ sở, có nhiều kinh nghiệm trong công tác xây dựng Đảng.
Ông Nguyễn Thái Học đã kinh qua nhiều vị trí công tác như Bí thư huyện ủy Sông Hinh, Phó trưởng ban tổ chức tỉnh ủy, Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 13, trưởng ban nội chính tỉnh ủy Phú Yên.
Từ tháng 7 2018 đến nay, ông Nguyễn Thái Học là Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương, đại biểu Quốc hội khóa 13, khóa 14.
Ông đã được quy hoạch Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, khóa 14.
Trước đó ngày 31 tháng 1, Bộ Chính trị đã phân công ông Trần Đình Văn, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lâm Đồng tạm thời phụ trách Tỉnh ủy Lâm Đồng cho đến khi có nhân sự mới.
Liên quan đến nhiều cán bộ chủ chốt của tỉnh Lâm Đồng, trước đó ngày 2 tháng 1, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu C03 Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Trần Văn Hiệp, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Tiếp đó ngày 24 tháng 1, C03 khởi tố, bắt giam ông Trần Đức Quận, Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cả ông Hiệp và ông Quận cùng vi phạm liên quan đến dự án Sài Gòn Đại Ninh do đại gia Nguyễn Cao Trí làm chủ đầu tư.
Ngày 24 tháng 1, Trung tướng Tô Ân Xô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đã khởi tố, bắt tạm giam ông Trần Đức Quận, Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng để điều tra về tội lợi dụng chức vụ trong khi thi hành công vụ.
Ông Trần Đức Quận, 57 tuổi, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh Lâm Đồng, có nhiều năm công tác tại tỉnh Lâm Đồng.
Ông từng trải qua các vị trí như bí thư huyện Đạo Quây, phó chủ nhiệm thường trực Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy, trưởng ban tuyên giáo tỉnh ủy.
Từ năm 2020, ông giữ chức vụ Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng.
Tại kỳ họp thứ 10 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, ông Trần Đức Quận bị đánh giá đã thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra giám sát.
Để xảy ra một số vi phạm, khuyết điểm trong quản lý nhà nước về lâm nghiệp, đầu tư đất đai, nhà ở, bảo vệ môi trường.
Liên quan đến siêu dự án khu đô thị thương mại nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh, trước ông Trần Đức Quận, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã bắt ông Trần Văn Hiệp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Nguyễn Ngọc Ánh, Chánh thanh tra tỉnh Lâm Đồng với cáo buộc nhận hối lộ.
Bà Trần Bích Ngọc, vụ trưởng theo dõi công tác thanh tra giải quyết khiếu nại, tố cáo phòng chống tham nhũng, buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả vụ 1 của Văn phòng Chính phủ, bị khởi tố với cáo buộc lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Kết quả điều tra ban đầu cho rằng bà Ngọc lợi dụng vị trí công tác làm trái chức trách nhiệm vụ được phân công trong giải quyết thanh tra khiếu nại về dự án, gây thiệt hại cho lợi ích nhà nước.
Giữa năm 2020, khi công bố kết quả thanh tra quản lý sử dụng đất đai và đầu tư xây dựng trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng, Thanh tra Chính phủ từng kiến nghị chấm dứt hoạt động, thu hồi đất của 3 dự án vi phạm pháp luật về đất đai và đầu tư, trong đó có dự án của Công ty Cổ phần Đầu tư Du lịch Sài Gòn Đại Ninh.
Dự án khu đô thị thương mại du lịch nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh có quy mô hơn 3.595 ha, trong đó diện tích thuê rừng là 1.050 ha với tổng số vốn đầu tư là 25.243 tỷ.
Thời gian thực hiện dự án từ năm 2010 đến năm 2018. Đến nay dự án vẫn chỉ được xây dựng vài công trình tạm và để rừng bị phá lấn chiếm hàng trăm hecta.
Dự án khu đô thị thương mại, du lịch, nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh hay khu đô thị Nam Đà Lạt được Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng cấp.
Giấy chứng nhận đầu tư từ năm 2010 cho công ty cổ phần đầu tư du lịch Sài Gòn Đại Ninh hay công ty Sài Gòn Đại Ninh.
Dự án bao gồm khu đô thị trung tâm, khu biệt thự đa năng, đảo xanh và khu ven hồ. Đất công trình công cộng gồm công trình trung tâm, dịch vụ công cộng, văn hóa giáo dục, thương mại, dịch vụ tài chính, khu nghỉ dưỡng khách sạn.
Ngoài ra, dự án này còn có công viên là rừng nguyên sinh, vườn hoa thế giới, khu bảo tồn thiên nhiên trên diện tích lên tới 3.595 ha.
Xuyên qua các xã Phú Hội, Ninh Gia, Tà Hìn và Ninh Loan thuộc huyện Đức Trọng.
Vị trí gần nhất của dự án cách thành phố Đà Lạt khoảng 50 km về phía nam.
Ban đầu, chủ đầu tư dự án này là công ty Sài Gòn Đại Ninh do bà Phan Thị Hoa làm chủ tịch hội đồng quản trị, kiêm giám đốc, người đại diện pháp luật.
Vốn điều lệ năm 2010 của công ty này là 300 tỷ đồng, đến năm 2017, công ty nâng vốn điều lệ lên 2.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên sau đó, đại gia Nguyễn Cao Trí, 53 tuổi, trú tại tp hcm.
Đã dùng công ty trách nhiệm hữu hạn Capella Hospitality là công ty con của công ty Capella thay công ty Bến Thành để mua lại 51% vốn điều lệ công ty Sài Gòn Đại Ninh.
Với giá 1.530 tỷ đồng. Sau vậy, từ tháng 1 năm 2021, ông Nguyễn Cao Trí trở thành người đại diện pháp luật của công ty này.
Sau 13 năm được giao đất, công ty Sài Gòn Đại Ninh hiện vẫn chưa được đầu tư hoàn chỉnh, bất động nhiều năm qua.
Đến nay, tiến độ thực hiện dự án chỉ đạt gần 10%.
Đáng chú ý.
Dự án này đã để rừng bị phá lên đến hơn 257 ha và trên 110 ha đất rừng bị lấn chiếm.
Năm 2017, Sở Tài chính Lâm Đồng có quyết định yêu cầu công ty bồi thường giá trị thiệt hại về tài nguyên rừng tổng cộng 6,66 tỷ đồng.
Tuy nhiên, đến giữa năm 2020, doanh nghiệp này mới chỉ nộp 1,67 tỷ đồng.
Ngày 12 tháng 6 năm 2020, Thanh tra Chính phủ có kết luận 92 KLTTCP về việc công bố kết luận thanh tra quản lý, sử dụng.
Đai và đầu tư xây dựng trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Kết luận có kiến nghị chấm dứt hoạt động, thu hồi đất của ba dự án vi phạm pháp luật về đất đai và đầu tư.
Trong đó có dự án của Công ty Cổ phần Đầu tư Du lịch Sài Gòn Đại Ninh.
Thực hiện đề nghị của Thanh tra Chính phủ, Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Lâm Đồng đã tham mưu.
Đề xuất Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tiến hành các thủ tục để thu hồi dự án này.
Tuy nhiên, trước hàng loạt vi phạm của dự án trên, tại kết luận 929 KLTTCP ngày 12 tháng 6 năm 2000.
Thanh tra Chính phủ yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng chấm dứt hoạt động.
Thu hồi đất dự án của Công ty Cổ phần Đầu tư Du lịch Sài Gòn Đại Ninh.
Thực hiện kết luận này, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã giao Sở Kế hoạch và Đầu tư báo cáo.
Đề xuất Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng ra quyết định chấm dứt dự án.
Thế nhưng ở giai đoạn này, chủ đầu tư đã có 4 lần kiến nghị đến Thủ tướng Chính phủ.
Thanh tra Chính phủ và Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng với một số nội dung của kết luận thanh tra. Ngày 24.
Tháng 2 năm 2021, Thanh tra Chính phủ đã đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Cử một đại diện tham gia tổ xác minh kiến nghị của nhà đầu tư.
Trong đơn, công ty này cho rằng đoàn công tác thanh tra của chính phủ khi tiến hành thanh tra dự án.
Khu đô thị Nam Đà Lạt đã làm việc quá nguyên tắc, chỉ dựa vào báo cáo của các cơ quan chức năng.
Chưa tiếp xúc, đối thoại với doanh nghiệp, không tạo điều kiện để doanh nghiệp giải trình.
Do đó, đã dẫn tới kết luận thanh tra về dự án khu đô thị Nam Đà Lạt thiếu khách quan, đẩy doanh nghiệp tới nguy cơ phá sản.
Ngày 1 tháng 3 năm 2021, Thanh tra Chính phủ đã ra quyết định lập tổ công tác để xác minh nội dung kiến nghị của công ty Sài Gòn Đại Ninh.
Thời điểm đó, ông Nguyễn Ngọc Ánh, Chánh thanh tra tỉnh Lâm Đồng được cử tham gia tổ công tác.
Ngày 1 tháng 3 năm 2021, Thanh tra Chính phủ lập tổ kiểm tra, xác minh nội dung kiến nghị của Công ty Cổ phần Đầu tư Du lịch Sài Gòn Đại Ninh.
Được biết, tổ công tác gồm ông Lê Quốc Khanh, Phó Cục trưởng Cục Hai Thanh tra Chính phủ là tổ trưởng.
Ông Hoàng Văn Xuân, thanh tra viên chính cục 2 là tổ phó.
Và hai thành viên là ông Nguyễn Ngọc Ánh, Chánh thanh tra tỉnh Lâm Đồng và ông Nguyễn Nho Định, thanh tra viên Cục 2. Sau đó.
Ngày 8 tháng 7 năm 2021, Thanh tra Chính phủ lại có thông báo kết luận sửa đổi một số nội dung kết luận thanh tra số 929 KLTTCP ngày 12 tháng 6 năm 2020.
Về việc quản lý, sử dụng đất đai và đầu tư xây dựng trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Do ông Trần Văn Minh, Phó Tổng Thanh tra Chính phủ ký.
Trong kết luận sửa đổi bổ sung này, Thanh tra Chính phủ lại đề nghị.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng căn cứ thẩm quyền, hướng dẫn công ty thực hiện thủ tục giãn tiến độ, điều chỉnh dự án theo luật đầu tư năm 2014.
Gia hạn sử dụng đất theo Luật Đất đai năm 2013, yêu cầu hoàn thành dự án theo đúng cam kết, khẩn trương triển khai đầu tư theo quy mô đã được duyệt.
Trước khi sửa đổi bổ sung kết luận này, Thanh tra Chính phủ đã lập tổ công tác để thẩm tra.
Trong đó, tổ công tác của ông Nguyễn Ngọc Ánh, Chánh thanh tra tỉnh Lâm Đồng.
Đầu năm 2022, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng gia hạn tiến độ cho dự án 24 tháng và yêu cầu chủ đầu tư tập trung nguồn lực triển khai hoàn thành.
Thế nhưng, đến nay, siêu dự án này vẫn gần như không có gì tiến triển.
Trong văn bản gửi các cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng vào ngày 11 tháng 11 năm 2000.
Hai, công ty Sài Gòn Đại Ninh đã báo cáo công ty đầu tư tổng số tiền vào dự án là 2.000 tỷ đồng.
Đồng thời, đề nghị nâng tổng mức đầu tư điều chỉnh dự án lên hơn 30.200 tỷ đồng.
Qua ghi nhận, từ khi được chấp thuận cho tiếp tục triển khai dự án theo đề nghị tại kết luận 1033 KLTTCP của Thanh tra Chính phủ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng và các sở, ngành liên quan đã thường xuyên đôn đốc đầu tư đẩy nhanh.
Thực hiện đối với các hạng mục đã được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Tuy nhiên, thực tế thì từ năm 2018 tới nay, công ty Sài Gòn Đại Ninh không triển khai thêm hạng mục công trình nào khác.
Siêu dự án khu đô thị Nam Đà Lạt với tổng nguồn vốn lên tới hơn 25.000 tỷ đồng vẫn án binh bất động.
Theo hồ sơ dự án, sẽ có 6 phân khu chức năng được triển khai xây dựng.
Tiến độ thực hiện từ năm 2010 đến năm 2018.
Dự kiến khi hoàn thành có quy mô dân số lưu trú thường xuyên khoảng 19.700 người.
Thế nhưng đã 13 năm trôi qua, dự án chỉ mới thực hiện khoảng 10% hạng mục công trình.
Bao gồm 15 nhà làm việc và nghỉ dưỡng của chuyên gia, một hội trường, 6 trạm dừng chân, khoảng 20 km đường nội bộ.
Và trồng hơn 10 hectare rừng trên diện tích lấn chiếm đã được giải tỏa.
Trong khi đó, diện tích rừng bị phá tại dự án đã lên đến hơn 257 ha và trên 111 ha đất rừng bị lấn chiếm.
Tình hình này đã khiến công ty Sài Gòn Đại Ninh phải bồi thường hàng chục tỷ đồng.
Đến đầu năm 2022, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng gia hạn tiến độ cho dự án 24 tháng.
Và yêu cầu chủ đầu tư tập trung nguồn lực triển khai hoàn thành.
Thế nhưng, sau khi ông Nguyễn Cao Trí bị bắt, việc triển khai siêu dự án này cũng dậm chân tại chỗ.
Đến nay, một số khu vực dự án đang triển khai dang dở trở thành sân phơi cà phê của người dân địa phương.
Hạ tầng xây dựng trước đó đã có dấu hiệu xuống cấp và hoang tàn.